Tạm giữ đối tượng ngáo đá, cầm dao xông vào trụ sở công an, tấn công hai người.
Thông tin mới nhất của Sở Y tế Đồng Nai về vụ nghi nổ lò hơi.
Đối tượng tâm thần hành hung tử vong một người đang nằm võng, làm bị thương nhiều người khác.
Tú bà 25 tuổi chuyên môi giới mại dâm ở phố núi.
Lễ Quốc khánh năm 2024, người lao động nghỉ 4 ngày liên tiếp.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Vừa rồi là một số tin chính sẽ có trong chương trình, còn bây giờ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, ngày 1 tháng 5 vừa qua, thông tin từ Công an thành phố.
Hồ Chí Minh, công an phường 10, quận 8 đang tạm giữ Phạm Thị Ngọc Bích sinh năm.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
Những người bị thương đi bệnh viện cấp cứu.
Qua kiểm tra nhanh, Phạm Thị Ngọc Bích dương tính với ma túy.
Công an nhận định nguyên nhân và hành vi bất thường của Bích là ảo giác do sử dụng ma túy gây ra.
Bích từng có hành vi cố ý gây thương tích cho mẹ ruột và tự gây thương tích cho mình nhiều lần.
Ngoài ra, Bích từng chữa trị tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 2.
Sau khi hoàn thành đợt chữa trị, Bích đi phụ việc tại các quán ăn nhưng vẫn tiếp tục sử dụng ma túy.
Và đã gây ra hành vi trên.
Hiện cơ quan công an đang hoàn tất hồ sơ, xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ nghi nổ lò hơi xảy ra tại huyện Vĩnh Cửu.
Lãnh đạo Sở Y tế tỉnh Đồng Nai cho biết hiện đang có 5 bệnh nhân được cứu chữa tại Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất.
Trưa ngày 1 tháng 5, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Đồng Nai thông tin.
Ngay sau khi sự cố xảy ra, 5 nạn nhân bị thương đã được đưa vào Bệnh viện Đa khoa Thống nhất cấp cứu.
Giám đốc Sở Y tế tỉnh Đồng Nai nói.
Các nạn nhân được đưa vào cấp cứu trong tình trạng đa chấn thương.
Bệnh viện đang dồn lực để tham gia cứu chữa cho các nạn nhân.
Ngay sau khi sự vụ ổn định, Sở Y tế sẽ có báo cáo cụ thể.
Thông tin ban đầu được biết, vào khoảng 8 giờ 10 phút sáng ngày 1 tháng 5.
Tại công ty gỗ Bình Minh, xã Thiện Tân, huyện Vĩnh Cửu.
Nhiều công nhân đang làm việc thì bất ngờ tiếng nổ lớn vang lên.
Vụ việc được cho là do nổ lò hơi.
Theo các công nhân thoát nạn, công ty yêu cầu các công nhân làm việc trong ngày 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Trong ca sáng mùng 1 tháng 5, công nhân vào làm việc thì xảy ra vụ nổ.
Ngay sau khi vụ nổ xảy ra, lãnh đạo tỉnh Đồng Nai và huyện Vĩnh Cửu.
Đã đến hiện trường chỉ đạo công tác cứu nạn cứu hộ.
Hiện nguyên nhân vụ nổ đang được cơ quan chức năng tiến hành làm rõ.
Mới đây, Công an thành phố Cần Thơ cho biết đã bắt giữ đối tượng VCC, 29 tuổi.
Hung thủ tấn công một người tử vong và làm bị thương nhiều người khác.
Trên địa bàn huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang và huyện Vĩnh Thạnh, thành phố Cần Thơ.
Theo thông tin ban đầu.
Khoảng 14 h ngày 30 tháng 4, công an xã Thạnh Thắng, huyện Vĩnh Thạnh, thành phố Cần Thơ.
Nhận được tin báo của người dân về việc có một đối tượng lạ mặt sử dụng một cây dao bằng kim loại.
Chạy vào nhà và chém liên tục vào người ông NTT, sinh năm 1963, đang nằm trên võng.
Sau đó đối tượng chạy ra khỏi hiện trường, tiếp tục chém nhiều nhát vào người em HGH sinh năm hai nghìn.
Cách đó khoảng 200 mét.
Không dừng lại ở đó, trên đường di chuyển, đối tượng phát hiện DTBH.
Sinh năm 1994 đang nằm trên võng trước mái hiên nhà và lao đến, chém liên tiếp vào người nạn nhân.
Rồi bỏ trốn khỏi hiện trường.
Nạn nhân NTT nhanh chóng được đưa đi cấp cứu, điều trị nhưng đã không qua khỏi và tử vong tại bệnh viện.
Khi nắm được thông tin trên, Giám đốc Công an thành phố Cần Thơ đã lập tức chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự.
Phối hợp với công an huyện Vĩnh Thạnh và các địa bàn giáp danh.
Cử lực lượng cùng chó nghiệp vụ của phòng cảnh sát cơ động xuống hiện trường, nhanh chóng truy bắt đối tượng.
Sau hơn 16 giờ tìm kiếm, đến 7 giờ 20 phút sáng ngày 1 tháng 5, đối tượng VCC 29 tuổi.
Thường trú tại tổ 7 ấp Kinh 10A, xã Thạnh Đông B, huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang.
Đã bị lực lượng chức năng vây bắt khi đang lẩn trốn ngoài đồng tại huyện Cờ Đỏ, thành phố Cần Thơ.
Tăng vật thu giữ được gồm hai con dao Thái Lan, hai con dao tự chế và một xe gắn máy không biển số.
Qua xác minh nhanh, cơ quan điều tra xác định VCC là đối tượng có bệnh án tâm thần.
Thuộc diện quản lý tại địa phương nơi cư trú đã được gia đình đưa đi điều trị ba đợt.
Tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 2 tỉnh Đồng Nai.
Đến trưa ngày 30 tháng 4, sau khi kết thúc điều trị đợt 3 trở về nhà được vài tháng.
VCC đã gây ra hai vụ cố ý gây thương tích trên địa bàn huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang.
Sau đó tiếp tục đi qua địa bàn huyện Vĩnh Thạnh, thành phố Cần Thơ gây án, làm tử vong người.
Qua test nhanh, đối tượng âm tính với ma túy.
Hiện vụ án đang được công an thành phố Cần Thơ điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, mới đây Công an thành phố Buôn Ma Thuột, Đắk Lắk đã ra quyết định tạm giữ hình sự.
Hà Thị Bích Thủy, 25 tuổi, chú thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long để điều tra về hành vi môi giới mại dâm.
Theo thông tin ban đầu, đêm 25 tháng 4, cơ quan công an đã kiểm tra tại khách sạn Metro Ban Mê.
Địa chỉ tại phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột, phát hiện trong hai phòng của khách sạn có việc mua bán dâm.
Tại đây, hai cô gái thừa nhận đã được Thùy môi giới để nhận khách bán dâm.
Số tiền bán dâm sẽ được chia phần trăm lại cho Thùy.
Đối tượng Hà Thị Bích Thùy cũng nhanh chóng được đưa đến cơ quan chức năng để làm rõ.
Bước đầu Thùy khai nhận, trong quá trình ăn nhậu cùng một nhóm bạn, đã có hai người đàn ông trong bàn nhậu.
Nhờ môi giới gái bán dâm và được Thùy nhận lời.
Sau đó Thùy gọi hai cô gái đến nhậu cùng và có thỏa thuận bán dâm cho khách nam.
Thùy trao đổi cùng khách việc gọi các cô gái đến nhậu cùng sẽ lấy phí 1 triệu đồng.
Còn bán dâm sẽ tính phí giá 3 triệu đồng một lượt, nếu muốn qua đêm cùng khách phải trả 6 triệu đồng.
Với số tiền bán dâm, các cô gái sẽ đưa lại cho Thùy 1 triệu đồng, số còn lại các cô gái này sẽ được nhận.
Cơ quan chức năng còn làm rõ Thùy làm nghề spa và cầm đầu đường dây môi giới bán dâm chuyên nghiệp.
Nối tiếp chương trình sẽ là một số các tin tức mà chúng tôi vừa cập nhật. Mời quý vị cùng theo dõi.
Viện Kiểm sát Nhân dân quận 12 tp hcm vừa hoàn tất cáo trạng.
Truy tố bị can Huỳnh Văn Giỏi, 70 tuổi, ngụ quận 12 về tội hành hạ người khác.
Theo hồ sơ vụ án, năm 2020, Huỳnh Văn Giỏi được quỹ Trăng Khuyết giao nhiệm vụ quản lý.
Trông coi, dọn dẹp vệ sinh, lo ăn uống cho 14 cụ già neo đơn tại cơ sở quận 12.
Tháng 8 năm 2022, cụ VTT, 86 tuổi, được tiếp nhận và đưa vào quỹ Trăng Khuyết cơ sở quận 12.
Từ ngày 26 đến ngày 30.
Tháng 3 năm 2023, Giỏi nhiều lần quát tháo, chửi bới và hành hung vào người cụ Tê.
Một người dân cư trú tại quỹ Trăng Khuyết cơ sở quận 12 dùng điện thoại quay và đăng tải 5 clip lên mạng xã hội.
Nhằm phản ánh hành vi đáng lên án của Giỏi.
Ngày 6 tháng 4 năm 2023, Quỹ Trăng Khuyết cơ sở quận 12 đã chuyển cụ T đến cơ sở khác thuộc Quỹ Trăng Khuyết.
Làm việc với cơ quan điều tra, bị can Giỏi khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Kết quả xem xét dấu vết thân thể cụ T.
Cơ quan điều tra không ghi nhận thương tích.
Kết luận giám định pháp y tâm thần ghi nhận.
Trước, trong, sau khi bị giỏi hành hạ và tại thời điểm giám định, cụ Tê bị bệnh sa sút trí tuệ nặng do tuổi già.
Cụ Tê bị mất khả năng nhận thức và điều khiển hành vi.
Mới đây, lãnh đạo huyện Quảng Bình, tỉnh Quảng Bình xác nhận.
Một người đàn ông địa phương vừa bị đuối nước tử vong khi đi tắm ở điểm du lịch tự phát.
Nạn nhân là ông LVD, 52 tuổi, chú xã An Ninh, huyện Quảng Ninh.
Vào chiều ngày 30 tháng 4, ông Đê đến khu vực khe nước lạnh.
Nằm giữa địa phận xã Ngân Thủy, huyện Lệ Thủy và xã Trường Xuân, huyện Quảng Ninh để tắm.
Không may đuối nước tử vong.
Đều biết khi tắm ông đê không mặc áo phao, khu vực suối này không có lực lượng cứu hộ.
Theo tìm hiểu, đoạn suối nơi xảy ra sự việc là một điểm du lịch tự phát.
Do một số hộ dân góp tiền đầu tư, xây dựng nhiều tròi tre hai bên suối và tổ chức đón khách.
Dù đã hoạt động nhiều tháng nhưng điểm du lịch này vẫn chưa được cơ quan chức năng cấp phép.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Quảng Ninh cho hay, sáng 1 tháng 5, lực lượng chức năng đã đến khu vực.
Người đàn ông đuối nước kiểm tra hiện trường cũng như các hoạt động du lịch ở đây để có phương án xử lý.
Khu vực khe nước lạnh đã được Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Bình cấp phép thử nghiệm du lịch.
Tuy nhiên, đoạn suối xảy ra sự việc đuối nước, hạ lưu khe nước lạnh không thuộc phạm vi được cấp phép khai thác du lịch.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tây.
Hồ, Hà Nội cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự buôn bán hàng cấm là pháo nổ.
Theo điều 190 Bộ luật hình sự để điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó khoảng 11 giờ ngày 25 tháng 4, tổ công tác đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế công an quận Tây Hồ.
Làm nhiệm vụ đã phát hiện một xe ô tô nhãn hiệu Toyota Vios màu vàng cát mang biển kiểm soát 30E.
Dừng đỗ tại khu vực vỉa hè trước cửa trung cư Lạc Hồng.
thuộc tổ 9 phường Phú Thượng, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội có biểu hiện nghi.
Tổ công tác đã tiến hành kiểm tra hành chính và phát hiện trên xe cất giấu 168 hộp pháo hoa nổ tự chế.
có khối lượng là 124 kg không rõ nguồn gốc.
Ngay sau đó, nhân thân đối tượng được làm rõ là Hoàng Hải Bằng, sinh năm 1992.
Trú tại phường Định Công, quận Hoàng Mai.
Làm việc với cơ quan công an, Bằng khai nhận đã thuê chiếc xe ô tô trên để vận chuyển pháo đi tiêu thụ.
Thủ đoạn của đối tượng là dán mác pháo của công ty hợp pháp vào pháo tự chế.
Để qua mắt lực lượng chức năng.
Tổ công tác đã lập biên bản vi phạm tội quả tang về hành vi buôn bán hàng cấm là pháo nổ.
Và thu giữ số tăng vật trên để phục vụ công tác điều tra xử lý.
Qua quá trình điều tra truy xét, Công an tỉnh Lào Cai đã bắt giữ thành công 4 đối tượng có hành vi.
Mua bán trái phép 4 bánh heroin tại quốc lộ 70 thuộc tổ 30 phường Lào Cai, thành phố Lào Cai.
Trước đó thực hiện công văn số 666 CAT PV.
Ngày 19 tháng 4 năm 2024 của Công an tỉnh Lào Cai về đảm bảo an ninh trật tự dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Và kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ mùng 7 tháng 5.
Qua công tác nghiệp vụ điều tra mở rộng vụ án Vũ Thị Tươi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Ngày mười tháng 4 năm 2024, lãnh đạo Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã báo cáo.
Và nhận được sự chỉ đạo của lãnh đạo công an tỉnh về việc quyết tâm bắt giữ các đối tượng.
Có liên quan trong đường dây mua bán trái phép chất ma túy liên tỉnh qua địa bàn Lào Cai.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến khoảng 18 h 55 phút ngày 27 tháng 4 năm 2024.
Tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an phường Lào Cai, công an thành phố Lào Cai đã bắt quả tang ba đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại khu vực km 4 trên đường quốc lộ 70 thuộc tổ 30, phường Lào Cai, thành phố Lào Cai.
Các đối tượng gồm.
Giàng A Dơ sinh năm 1996, trú tại bản Nậm Xả, xã Mường Tong, Mường Nhé, Điện Biên.
Giáng A Tánh sinh năm 1984, trú tại bản Nậm Xả, xã Mường Long, Mường Nhé, Điện Biên.
Giàng Thị Xóa sinh năm 1995, trú tại thôn Cốc Lầu, xã Cốc Lầu, Bắc Hà, Lào Cai.
Tại cơ quan công an, bước đầu ba đối tượng khai nhận đang trên đường mang ma túy đi bán.
Thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Vật chứng thu giữ tại hiện trường gồm 4 bánh heroin, một xe máy.
Ba điện thoại di động, 5.500.000 đồng và một số đồ vật tài liệu khác có liên quan.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai.
Thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Giàng Tú.
Sinh năm 1986, trú tại thôn Nan Lốc Ba, xã Bản Lầu, Mường Khương, Lào Cai.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Giàng Thị Xóa ở xã Cốc Lầu, Bắc Hà, Lào Cai.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Giàng Á Dơ và Giàng A Tính.
Tại bản Nậm Xả, xã Mường Tong, Mường Nhé, Điện Biên.
Hiện Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đang tiếp tục mở rộng điều tra, làm rõ vụ án.
Đáng chú ý khác. Dưa gang muối, một trong những món ngon dân dã mang đậm hương vị truyền thống của thị xã Quế Võ.
Vừa được Sở Khoa học và Công nghệ tỉnh Bắc Ninh cấp văn bằng bảo hộ sở hữu trí tuệ nhãn hiệu chứng nhận.
Tạo thuận lợi thương mại hóa cho đặc sản địa phương.
Dưa gang muối là một trong những món ngon dân dã mang đậm hương vị truyền thống của thị xã Quế Võ.
Cùng với sự phát triển giao thương, dưa gang muối đang ngày càng được nhiều người biết đến.
Và trở thành món ăn đặc sản, món quà quê ý nghĩa.
Việc xây dựng và phát triển thương hiệu dưa gang muối Quế Võ là rất cần thiết.
Để kịp thời bảo vệ những phẩm cấp đặc biệt của sản phẩm.
Đồng thời tạo thuận lợi thương mại hóa cho đặc sản địa phương.
Cây dưa gang đã được nông dân trên địa bàn thị xã Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh trồng từ nhiều năm trước.
Hiện nay có hơn 100 hộ tham gia trồng, tập trung chủ yếu trên địa bàn các phường.
Phù Lương, Bằng An, Phố Mới, Việt Hùng và Quế Tân với tổng diện tích khoảng 25 hectare.
Cho doanh thu đạt khoảng 10 triệu đồng một xào đối với dưa gang tươi.
Và 20 triệu đồng một xào đối với dưa gang muối, tăng gấp 5 sáu lần so với thâm canh lúa.
Và gấp từ 2 đến 3 lần so với trồng cây khoai tây, đem lại nguồn thu nhập đáng kể cho người dân địa phương.
Quả dưa gang trồng ra không phải để ăn tươi mà để muối, ép chặt hoặc phơi khô.
Rồi cất để ăn dần quanh năm.
Dưa gang muối thường được dùng để xào thịt, xào tỏi và đặc biệt có thể làm nộm.
Đều tạo ra những món ăn hấp dẫn, dễ tiêu và đã thành khoái khẩu với nhiều người.
Với vị mặn mặn lại hơi chua chua của những quả dưa leo tóp thấm muối đủ độ.
Cái sần sật giòn tan khi cắn miếng dưa gang muối lạ miệng gây ấn tượng cho người thưởng thức.
Sau hơn 2 năm triển khai thực hiện nhiệm vụ khoa học công nghệ thuộc đề án xây dựng.
Quản lý và quảng bá thương hiệu các sản phẩm thuộc chương trình ô cốp tỉnh Bắc Ninh.
giai đoạn 2021-2025 do Sở Khoa học và Công nghệ tỉnh Bắc Ninh chủ trì.
Đến nay, sản phẩm dưa gang muối Quế Võ đã đáp ứng được các tiêu chí, quy định.
Và được Cục Sở hữu trí tuệ, Bộ Khoa học và Công nghệ cấp văn bằng bảo hộ sở hữu trí tuệ.
Nhãn hiệu chứng nhận theo quyết định số 4411 QD SHTT.
Chủ sở hữu là Ủy ban Nhân dân thị xã Quế Võ với 12 hộ sản xuất kinh doanh dưa gang muối.
Được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng nhãn hiệu dưa gang muối Quế Võ.
Theo thông báo của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, cán bộ, công chức, viên chức và người lao động.
Được nghỉ lễ Quốc khánh năm 2024 từ thứ Bảy ngày 31 tháng 8 đến hết thứ Ba ngày ba tháng 9 dương lịch.
Đợt nghỉ lễ Quốc khánh năm 2024 kéo dài 4 ngày, bao gồm 2 ngày nghỉ lễ Quốc khánh và 2 ngày nghỉ hàng tuần.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đề nghị các cơ quan, đơn vị thực hiện lịch nghỉ lễ.
Quốc khánh năm 2024, lưu ý thực hiện bố trí, sắp xếp các bộ phận làm việc hợp lý.
Để giải quyết công việc liên tục, đảm bảo tốt công tác phục vụ tổ chức nhân dân.
Các cơ quan đơn vị không thực hiện lịch nghỉ cố định thứ bảy và chủ nhật hàng tuần.
Sẽ căn cứ vào chương trình, kế hoạch cụ thể của đơn vị để bố trí lịch nghỉ lễ Quốc khánh năm 2024 cho phù hợp.
Đối với người lao động không thuộc các cơ quan hành chính sự nghiệp, tổ chức chính trị.
Tổ chức chính trị xã hội, người sử dụng lao động quyết định lựa chọn phương án nghỉ lễ Quốc khánh năm 2024.
Theo đó, trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh, người sử dụng lao động chọn một trong hai ngày.
Chủ nhật ngày 1 tháng 9 hoặc thứ ba ngày ba tháng.
Người sử dụng lao động phải thông báo phương án nghỉ lễ Quốc khánh năm 2024.
Cho người lao động trước khi thực hiện ít nhất 30 ngày.
Nếu ngày nghỉ hàng tuần trùng với ngày nghỉ lễ.
Thì người lao động được nghỉ bù ngày nghỉ hàng tuần và ngày làm việc kế tiếp theo.
Dịp nghỉ lễ Quốc khánh sẽ là kỳ nghỉ lễ dài cuối cùng trong năm 2024. Thông tin này cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.